S4Life ứng dụng hiến máu cứu người, sản phẩm lọt top 10 giải thưởng đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp iStar 2000.
Vừa được cài đặt phát triển trong ngày hiến máu tình nguyện do Công đoàn Sở Khoa học Công nghệ tp Hcm tổ chức vào ngày 21 tháng 10.
Quận đoàn quận 1 tp hcm phát triển ứng dụng di động mang tên S4Life, cho phép kêu gọi hiến máu.
Đồng thời hỗ trợ nhà quản lý theo dõi, thống kê quá trình hiến máu và số lượng dự trữ nhằm hỗ trợ công tác điều trị cứu người.
S4 Life được lên ý tưởng từ cuối năm 2019 và xây dựng trong khoảng 3 tháng với sự góp sức của các thành viên câu lạc bộ sáng tạo trẻ quận đoàn quận 1.
Cùng các tình nguyện viên là sinh viên các trường đại học.
Từ tháng 5 năm 2020, S4 Life được Hội Chữ thập đỏ quận 1 triển khai trong việc kêu gọi, quản lý hiến máu trên địa bàn quận 1.
Tính đến nay đã có hơn 4.400 lượt tải ứng dụng.
Trong đó 76,4% người dùng tập trung tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Tiền Giang.